Thưa quý vị, 800.000 liều vaccine trong số gần 1 triệu liều vừa được Nhật Bản tặng.
Đã được chuyển tới thành phố Hồ Chí Minh trong ngày hôm nay, ngày 17 tháng 6.
Những liều vaccine này đang rất được người dân quan tâm.
Đặc biệt là cách thành phố Hồ Chí Minh phân bổ số lượng vaccine này.
Với 800.000 liều vaccine này, ngoài các trường hợp ưu tiên theo nghị quyết 21.
Thành phố dự kiến tiêm chủng thêm đối với những đối tượng là người cung cấp dịch vụ thiết yếu.
Giáo viên, người làm việc tại các cơ quan đơn vị hành chính.
Người trên 65 tuổi, công nhân khu công nghiệp, khu chế xuất.
Với số lượng khoảng 1 triệu người.
Về việc tổ chức tiêm chủng, dự kiến tổ chức các điểm tiêm chủng trong cộng đồng.
Bao gồm các trung tâm y tế, trạm y tế, các điểm lưu động với khoảng 1.000 điểm tiêm mỗi ngày.
Tại mỗi điểm có thể thực hiện tiêm chủng cho 200 người mỗi ngày.
Tổng công suất đạt mức 200.000 người mỗi ngày.
Để thực hiện, thành phố Hồ Chí Minh sẽ huy động tổng lực các lực lượng.
Từ các đơn vị trực thuộc Bộ Y tế trên địa bàn, các bệnh viện đa khoa thành phố, quận huyện.
Các đơn vị bệnh viện tư nhân, trung tâm y tế, trạm y tế để đáp ứng quy mô tiến độ.
Với các phản ứng bất lợi sau tiêm, tại tất cả các điểm tiêm sẽ được chuẩn bị hộp thuốc cấp cứu phản vệ.
Và trang thiết bị cấp cứu.
Bố trí lực lượng cấp cứu để theo dõi nhằm xử lý tại chỗ phản ứng sau tiêm.
Với lực lượng mỗi đội gồm một bác sĩ, một điều dưỡng.
Tổ chức các đội cấp cứu lưu động tại mỗi địa bàn, sẵn sàng vận chuyển người đến bệnh viện khi cần thiết.
Đồng thời cũng tổ chức theo dõi sau tiêm, cung cấp số điện thoại của cơ sở tiêm chủng.
Để người được tiêm chủng liên hệ khi cần.
Dự kiến danh sách được tiêm chủng sẽ hoàn thành trong ngày mai, ngày 18 tháng 6.